Thông tin từ Bệnh viện Đa khoa thị xã Kỳ Anh, Hà Tĩnh.
Mới đây, bệnh viện đã phẫu thuật nội soi thành công cắt ruột thừa cho một bệnh nhân 100 tuổi.
Theo đó, cụ ông tên là LXT, sinh năm 1924, trú tại phường Kỳ Thịnh, thị xã Kỳ Anh.
Nhập viện trong tình trạng đau bụng đã 2 ngày kèm theo sốt, nôn.
Sau khi tiến hành thăm khám, làm các xét nghiệm cần thiết.
Bệnh nhân được chẩn đoán bị viêm ruột thừa muộn, vết mổ cũ ở ổ bụng liền sẹo xấu.
Ngay sau khi hội chẩn, bệnh nhân được chỉ định phẫu thuật nội soi cắt ruột thừa.
Bác sĩ Võ Minh Tuấn, Phó trưởng khoa ngoại tổng hợp Bệnh viện Đa khoa thị xã Kỳ Anh.
Người trực tiếp phẫu thuật cho bệnh nhân thông tin.
Đối với trường hợp bệnh nhân này, khó khăn lớn nhất là người bệnh tuổi cao.
Thể trạng già yếu kèm theo tiền sử có vết mổ cũ, ổ bụng liền sẹo xấu.
Nên việc phẫu thuật sẽ phức tạp hơn do sức chịu đựng và sức hồi phục của người bệnh đã giảm.
Nếu không điều trị kịp thời có thể gây viêm phúc mạc dẫn đến sốc nhiễm trùng.
Gây nguy hiểm cho sức khỏe và tính mạng của người bệnh.
Nhờ sự phối hợp chặt chẽ giữa các phẫu thuật viên cùng kíp gây mê.
Ca phẫu thuật diễn ra an toàn.
Sau một thời gian điều trị, sau phẫu thuật, ngày 13 tháng 3, cụ ông LXT đã được xuất viện.
Theo các bác sĩ, viêm ruột thừa là một cấp cứu ngoại khoa thường gặp trong các bệnh cấp cứu tiêu hóa.
Viêm ruột thừa thường xảy ra ở nam giới, độ tuổi mắc bệnh thường gặp là 15 đến 40 tuổi.
Viêm ruột thừa hay gặp, dễ chẩn đoán nhưng lại thường để lại các biến chứng nặng nề.
Nếu không được chẩn đoán đúng và điều trị sớm bằng phẫu thuật chuẩn trong 24 giờ kể từ khi bắt đầu đau.
Do đó, việc chẩn đoán và phát hiện bệnh viêm ruột thừa để phẫu thuật cắt bỏ từ sớm.
Là một điều hết sức cần thiết để tránh được những biến chứng nguy hiểm xảy ra.
Đặc biệt là trên bệnh nhân cao tuổi.
Can thiệp ngoại khoa bằng phẫu thuật mở hay phẫu thuật nội soi sớm khi đã có chẩn đoán viêm ruột thừa.
Mổ càng sớm càng tốt, đây là phương pháp điều trị kinh điển và được đồng thuận.
Bởi tất cả các bác sĩ lâm sàng trên toàn thế giới từ trước đến nay.
Viêm ruột thừa chiếm một tần suất lớn trong cấp cứu bụng, khoảng 30%.
Vì vậy, một bệnh nhân đến bệnh viện vì đau bụng, nhất là đau ở vùng hố chậu phải.
Trước hết phải xem bệnh nhân có bị viêm ruột thừa hay không.
Đối với những trường hợp khó phải theo dõi nhiều giờ, khám đi khám lại nhiều lần, tránh bỏ sót.
Chẩn đoán sớm, đúng, điều trị bằng can thiệp ngoại khoa trong 24 giờ đầu kể từ khi đau.
Làm giảm thiểu các tai biến và biến chứng của bệnh viêm ruột thừa.
Qua đó, các bác sĩ khuyến cáo khi người bệnh có biểu hiện đau bụng, nôn.
Không nên chủ quan tự mua thuốc uống mà cần đến bệnh viện thăm khám và điều trị kịp thời.